Năm 2019 cũng là năm kỷ niệm 152 năm ngày sinh của nhà nữ bác học Marie Curie.
Và nhân dịp này thì nhà xuất bản Kim Đồng phối hợp cùng Trung tâm Văn hóa Pháp.
Đã tổ chức chương trình Nghiên cứu khoa học là gì? Một đam mê, một hứng thú, một trò chơi.
Bao gồm các hoạt động triển lãm, ra mắt sách, giao lưu tọa đàm nhân dịp ra mắt cuốn sách.
Cùng tên của tác giả Pierre Joliot, cháu ngoại của bà Marie Curie.
Với hình thức đối thoại tự do, ngôn ngữ hài hước, giàu tư liệu minh họa, cuốn sách.
Nghiên cứu khoa học là gì? Một đam mê, một hứng thú, một trò chơi.
Giúp bạn đọc trẻ có cái nhìn mới mẻ về công việc nghiên cứu.
Đó là một cuộc chơi đầy sáng tạo, chấp nhận sự khác biệt và say mê thưởng thức vẻ đẹp của khoa học cơ bản.
Ông không đưa ra bất cứ một cái yêu cầu hay là một cái chuẩn mực.
Ví dụ như là bạn có cần phải là một người học rất giỏi không? Thì ông.
Ngay chính ví dụ của ông đã từng làm trong suốt cái quãng thời gian học trung học.
Thì ông không phải là một người nổi trội ở bất cứ cái môn học nào.
Hay là cái sức ép từ gia đình nó có ảnh hưởng đến công việc nghiên cứu của bạn hay không?
Thì sinh ra và lớn lên trong một gia đình gồm toàn những nhà khoa học nổi tiếng.
Nhưng ông cảm thấy rằng ông không hề bị một sức ép nào cả.
Bởi vì tất cả những cái công việc nghiên cứu đến với ông nó xuất phát từ chính đam mê của ông.
Chúng tôi đang hình thành và xây dựng một cái gọi là cái hệ sinh thái STEM.
Ở trong đó chúng tôi muốn là các nhà khoa học ở các trường đại học hay là các nhà khoa học nổi tiếng.
Có thể thỉnh thoảng có thể về các trường tham gia trao đổi cùng với các em.
Cũng như là tổ chức những cái sinh hoạt khoa học cùng với các em học sinh.
Cũng như giáo viên nhà trường để hỗ trợ các em.
Cũng như là kích thích các em trong việc là nhìn thấy những cái người mà người ta đang làm.
Trong cái lĩnh vực khoa học để các em có cái định hướng nghề nghiệp tốt hơn trong tương lai.
Cũng như là phụ huynh yên tâm hơn khi mà con mình theo đuổi cái đam mê.
Đến với chương trình, các em học sinh bậc trung học cơ sở.
Của ngôi trường vinh dự được mang tên nhà bác học Marie Curie.
Đã được lắng nghe các diễn giả chia sẻ về cuộc đời.
Những đóng góp của nhà nữ bác học lừng danh Marie Curie.
Đồng thời, đối thoại về những việc cụ thể cần phải làm.
Để tiếp cận và chinh phục chân trời khoa học.
Trong kỷ nguyên cách mạng khoa học công nghệ 4.
Nhân dịp này, triển lãm Nghiên cứu khoa học là gì?
Một đam mê, một hứng thú, một trò chơi.
Được mở cửa phục vụ độc giả từ nay đến hết tháng 3 năm.
2019.